Thưa quý vị, Ủy ban An toàn đường sắt CRS của Ấn Độ vừa công bố báo cáo điều tra vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng.
làm hàng trăm người thiệt mạng đầu tháng trước, trong đó kết luận rằng công nhân sửa chữa đường dây.
Đã kết nối nhầm hệ thống tín hiệu tự động của mạng lưới, dẫn đến vụ va chạm giữa ba đoàn tàu.
Vụ việc xảy ra vào ngày 2 tháng 6 tại bang Odisha, miền đông Ấn Độ.
Làm 288 người thiệt mạng và hơn 1.000 người bị thương.
Một tàu của Coromandel Express đã được chuyển đường ray ngay trước khi đâm vào một tàu chở hàng đang chở tại ga.
Một số toa tàu của Coromandel Express bị văng sang ray bên cạnh và bị tàu của Howrah Superfast Express di chuyển theo chiều ngược lại đâm phải.
Báo cáo điều tra của Ủy ban An toàn đường sắt cho biết có nhiều sai sót ở nhiều mức độ khác nhau trong bộ phận tín hiệu và thông tin.
Cũng như các thủ tục vận hành tiêu chuẩn không được tuân thủ trong quá trình sửa chữa hệ thống.